Thưa quý vị, mạng xã hội càng phát triển thì những hệ lụy kéo theo càng lớn.
Không khó để người dân có thể bắt gặp các dịch vụ tâm linh được phát triển rầm rộ trên các mạng xã hội.
Đặc biệt, những dịch vụ như bói toán, xem tử vi, bùa chú được nhiều đối tượng quảng cáo mời chào công khai.
Nhằm lợi dụng lòng tin của người dân để thực hiện hành vi lừa đảo.
Trong thời điểm năm mới này, các hành vi kể trên càng tinh vi, xảo quyệt hơn.
Để tìm hiểu kỹ hơn về vấn đề này, mời quý vị cùng theo dõi chuyên mục Cảnh giác ngay sau đây.